Sáng 19 tháng 5 trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Đảng bộ tại Campuchia đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại sứ Vũ Quang Minh, đảng viên các tri bộ trực thuộc, đại diện Hội Khmer Việt Nam.
Doanh nghiệp và lưu sinh viên Việt Nam tại Campuchia đã thành kính dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, người chiến sĩ lỗi lạc của phong trào công nhân và phong trào cộng sản quốc tế.
Trước đó, chiều ngày 18 tháng 5 tại Phnom Penh, Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia cũng trang trọng tổ chức kỷ niệm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.